Nhà máy Sasa ở Quảng Đông đã đánh bại hàng chục nhà cung cấp toàn cầu để giành được hợp đồng sản xuất linh vật live của World Cup năm nay.
Laib, linh vật của World Cup 2022, theo tiếng Ả Rập nghĩa là siêu cầu thủ. Ý tưởng sáng tạo Laib nảy ra ở Trung Đông.
Nhưng dòng sản phẩm quà lưu niệm của World Cup chủ yếu được sản xuất ở Đông Quản, thành phố thuộc tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc.
Tuy nhiên, thiết kế độc đáo của linh vật bắt buộc phần lớn công việc phải được thực hiện bằng tay.
Công ty đã phát triển 8 nguyên mẫu dựa trên bản phác thảo ban đầu của FIFA và phải chờ đợi nhiều ngày để được phê duyệt.
Doanh nghiệp này cũng đang làm việc với một số đối tác để đặt mục tiêu sản xuất các linh vật cho các sự kiện thể thao trong tương lai.
Bao gồm Cúp bóng đá châu Á và Đại hội thể thao châu Á, dự kiến diễn ra vào năm tới.